Phần cuối bản tin là thông tin đáng lo ngại tại Australia khi số ca mắc COVID-19 đang tăng vọt.
Số ca nhiễm nCoV và tỷ lệ nhập viện Australia tăng kỷ lục.
Tình trạng này gây áp lực lên hệ thống xét nghiệm chính phủ và khan hiếm bộ xét nghiệm COVID-19 tại nhà.
Giới chức Australia hôm nay đã ghi nhận 47.799 ca nhiễm nCoV.
Tăng gần 33% so với mức kỷ lục được báo cáo một ngày trước đó.
Nước này đã vượt ngưỡng 547.000 ca nhiễm, trong đó gần 50% được phát hiện.
Trong vòng 2 tuần qua, 2.270 người đã chết vì Covid-19 tại Australia.
Số ca nhập viện cũng tăng mạnh và đạt mức chưa từng thấy từ khi đại dịch Covid-19 xuất hiện.
Trong đó, bang New South Wales đông dân nhất đang có 1.344 người cần điều trị trong bệnh viện.
Ở bang Victoria, đông dân thứ hai đất nước,
Số xét nghiệm tại các cơ sở của chính quyền cho kết quả dương tính.
Bang này đã ghi nhận 14.020 ca nhiễm mới trong hôm nay, gấp đôi con số hôm 3 tháng 1.
Gần như toàn bộ bệnh nhân đang được điều trị tích cực đều chưa tiêm vaccine.
Những bang từng đóng cửa biên giới và không ghi nhận ca nhiễm trong thời gian dài.
Cũng phát hiện hàng loạt trường hợp nhiễm bệnh.
Một tháng trước, có những ngày bang Queensland chỉ ghi nhận 6 ca mới.
con số này trong ngày bốn tháng một là năm sáu trăm chín mươi chín ca
sau gần hai năm bang queensland đã ghi nhận sáu ca mới
Sau gần 2 năm kiểm soát dịch bệnh nhờ chiến dịch truy vết và xét nghiệm diện rộng.
Giới chức Australia đang đề xuất những người không có triệu chứng tự xét nghiệm nhanh tại nhà.
Thay vì đến các cơ sở y tế chính phủ nơi lượng lớn xét nghiệm đang gây quá tải hệ thống.
Và kéo dài thời gian chờ kết quả lên tới vài ngày.
Tuy nhiên, đề xuất này cũng đặt ra áp lực mới cho giới chức.
Trong đó, nhu cầu mua bộ xét nghiệm nhanh tại nhà cũng đang bùng nổ.
Dẫn tới tình trạng tích trữ và khan hiếm hàng hóa. Đồng thời, giá bán cũng bị đẩy lên cao.
Thủ tướng Scott Morrison bác bỏ khả năng trợ giá cho các bộ xét nghiệm nhanh.
Và đề cao trách nhiệm cá nhân của người dân.
Giới chức không cho biết biến chủng nào đứng đầu sau phần lớn ca tử vong.
Nhưng chính quyền bang New South Wales cho biết 74% bệnh nhân đang điều trị tích cực.
từ ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một nhiễm chủng delta